Thưa quý vị, ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Và 15 bị can liên quan tới vụ án sai phạm trong đấu thầu xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong đó có 4 bị can đang bỏ trốn, bao gồm.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án 3 công ty AIC.
Nguyễn Thị Tích, tổng giám đốc công ty Mofa.
Cả bốn bị can đều đang bị truy nã theo các quyết định truy nã trước đó.
Và tiếp tục bị truy tố về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bộ Công an tiếp tục kêu gọi bốn bị can nêu trên và các bị can bị án khác trong vụ án AIC đang lẩn trốn.
Đến cơ quan công an hoặc viện kiểm sát nhân dân nơi gần nhất.
Hoặc cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài để đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm hai nghìn mười năm.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, các cơ quan tiến hành tố tụng coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Và bị truy tố xét xử theo quy định của pháp luật.
Số điện thoại liên hệ của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 232 1654 hoặc 09.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện.
Hai đường dây chuyên mua bán dữ liệu cá nhân, sim giác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng số lượng lớn.
Hai đường dây này do Nguyễn Văn Hiếu và Phan Văn Luân cùng chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Thủ đoạn của hai nhóm này là thuê căn hộ trung cư, trang bị các thiết bị máy móc.
Rồi thuê người thực hiện hành vi sử dụng trái phép thông tin về căn cước công dân của nhiều người khác.
Để mở tài khoản ngân hàng trực tuyến trên mạng internet nhằm thu lợi bất chính.
Cụ thể, Hiếu đã mua khoảng 10.000 bộ hồ sơ thông tin cá nhân người khác và hơn 7.300 thẻ sim kích hoạt sẵn.
Từ các thông tin cá nhân và thẻ sim mua được, Hiếu thuê 6 đối tượng mở tài khoản trực tuyến của ngân hàng BIDV. Ăn tiếp. Đến cái
Và ví điện tử các loại. Đến khi bị cơ quan công an phát hiện, nhóm của Hiếu đăng ký được khoảng 20.000 tài khoản ngân hàng.
Và ví điện tử các loại để bán cho các đối tượng. Cũng với thủ đoạn tương tự, nhóm của Luân gồm 5 đối tượng.
Đã mua khoảng 8.000 bộ hồ sơ thông tin cá nhân và 4.000 thẻ sim kích hoạt sẵn, đã đăng ký được khoảng 13.000 tài khoản ngân hàng.
Và các ví điện tử. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã ra quyết định tạm giữ đối với Phan Văn Luân.
Và Nguyễn Văn Hiếu và tiếp tục phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào chiều ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Bến Tre cho biết đang củng cố hồ sơ xử phạt đối với Đoàn Thanh Phong.
Trú tại huyện Mỏ Cây Bắc về hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày 28 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Công an tỉnh.
Phối hợp với công an xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cầy Bắc tiến hành kiểm tra phát hiện tại hộ kinh doanh của Đoàn Thanh Phong.
Làm chủ đang có hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, gồm máy thuốc lá điện tử.
Tinh dầu thuốc lá điện tử. Tất cả số hàng hóa trên đều có nhãn bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa. Qua làm việc, Phong thừa nhận số hàng trên.
Bản thân mua của nhiều người tại tp hcm mang về bán qua mạng.
Thưa quý vị, theo Công an tỉnh Lào Cai, thời gian vừa qua.
Số vụ lừa đảo trên không gian mạng ngày càng gia tăng với rất nhiều phương thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Trong khi đó thì việc đấu tranh với loại tội phạm này vẫn đang đặt ra không ít thách thức đối với các cơ quan chức năng.
Cuối tháng 7 vừa qua, cô gái này tìm mua một chiếc điện thoại iPhone trên mạng.
Qua một hội nhóm trên Facebook, chị được một chủ tài khoản nhắn tin quảng cáo với cam kết có điện thoại đúng như yêu cầu.
Khi đã chốt đơn, người này đã yêu cầu cô chuyển khoản gấp 7 triệu đồng và hứa sẽ nhận điện thoại.
Ngay sau đó. Vậy nhưng thực tế không diễn ra như vậy.
Còn đây chính là chủ nhân của tài khoản Facebook đó.
Lê Đức Duy, 18 tuổi, quê tại Yên Bái, vừa bị công an thành phố Lào Cai tạm giữ để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Theo lời khai, đầu năm 2023, Duy lập một Facebook đang bán các sản phẩm điện thoại cũ chính hãng, giá rẻ.
Khi cá cán câu, Duy yêu cầu khách hàng chuyển một phần tiền cọc hoặc toàn bộ số tiền mua điện thoại vào tài khoản mang tên em trai mình.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng sẽ chặn Facebook của nạn nhân.
Với chiêu bài này, Duy đã lừa được gần 30 người với số tiền từ vài trăm nghìn đến vài chục triệu đồng.
Vào những hội nhóm ở trang mua bán điện thoại.
Sau đó cháu comment bài viết của họ, họ tùy từng người họ cần thì họ nhắn tin cho cháu. Thường người ta đặt cọc 100, 200, 500.
Giả mạo các website hoặc ứng dụng để đánh cắp dữ liệu cá nhân, lừa đảo chuyển nhầm tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên ứng dụng, việc nhẹ lương cao, mua hàng trên mạng xã hội hay tạo các cuộc gọi video deepfake để giả danh người thân.
Đó là vài thủ đoạn lừa đảo phổ biến trên không gian mạng được công an tỉnh Lào Cai lật tẩy trong thời gian qua.
Tuy nhiên, theo lực lượng chức năng.
Việc đấu tranh với loại tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn do tính ẩn danh và phương thức hoạt động phi truyền thống.
Bắt được các đối tượng cầm đầu chủ mưu thì chủ yếu các đường link mà các đối tượng lừa đảo.
Chủ yếu là bên Lào và bên Campuchia, rất chi là khó bắt được các đối tượng.
Hiện nay chúng tôi cũng phối hợp với các cục nhưng mà phối hợp với Ivebon.
Nhưng mà cái việc các đối tượng trên kia là chưa phối hợp bắt được vụ nào.
Rất chi là khó khăn bắt được đối tượng chính.
Chủ yếu là các đối tượng cộng tác ở người Việt Nam, cộng tác thì chúng tôi bắt được.
Liên quan đến loại tội phạm này, 5 năm qua, lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được 29 vụ.
Khởi tố 131 đối tượng với số tiền chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng đã gia tăng cả về số vụ, quy mô, đa dạng phương thức, thủ đoạn.
Ví dụ như là công nghệ deepfake là công nghệ mà tái tạo được cái hình ảnh, cái âm thanh.
Và gọi Zalo video thì rõ ràng là chúng ta.
Thấy ảnh người thân, thấy cái giọng nói có thể nó không rõ ràng, nó chập chờn.
Thì cũng nghĩ là người thân gọi điện vay tiền rồi chuyển tiền.
Để phòng chống loại tội phạm này, việc trang bị cho người dân hiểu các phương thức.
Thủ đoạn để tự bảo vệ bản thân trên môi trường mạng cần được chú trọng.
Cùng với đó, theo khuyến cáo, người dân cần chủ động bảo vệ thông tin cá nhân trên mạng xã hội.
Không đăng nhập các đường link lạ, cảnh giác với việc đầu tư, chứng khoán, tiền ảo.
Không hám lợi, tin vào việc nhẹ lương cao, quà tặng, khuyến mại.
Nguyễn Hùng Cường, chú tỉnh Bến Tre đã ra tay sát hại người đàn ông chạy xe ôm để cướp tài sản.
Đối tượng đã bị bắt giữ và hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, để thực hiện hành vi giết người cướp tài sản.
Cường thuê ông Liêm chở từ chợ Thường Phước 1 đến thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Khi đến khu vực vườn mít thuộc ấp Long Hưng, xã Âu Long Vĩ.
Cường đã dùng thanh sắt mang theo đánh nạn nhân tử vong.
Sau đó cướp đi một điện thoại di động, một nhẫn vàng và tiền mặt.
Cường đem xác ông Liêm giấu xuống mương nước gần đó.
Vào ngày 5 tháng 1 năm 2023, Cường bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hùng Cường tử hình về tội giết người và 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Cường là tử hình.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường số tiền 55 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc chuyên nghiệp.
Liên tỉnh xuyên quốc gia có quy mô hơn 100 tỷ đồng.
Ra quyết định khởi tố 19 bị can về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bước đầu cơ quan công an xác định để vận hành hệ thống đánh bạc.
Nhà cái sẽ tuyển dụng các bộ phận khác nhau để duy trì hoạt động.
Trong đó tại Việt Nam, đối tượng Đàm Thị Hải Hà là chủ mưu cầm đầu.
Đảm nhận nhiệm vụ chăm sóc khách hàng và tuyển dụng quản lý hệ thống các nhân viên.
Phát trực tiếp ứng dụng đánh bạc trên hệ thống.
Đồng thời, Hà còn chịu trách nhiệm liên lạc trực tiếp với các đối tượng người Trung Quốc.
Hoạt động ở nước ngoài để duy trì hoạt động của hệ thống đánh bạc.
Với phương thức hoạt động như trên, cơ quan công an xác định từ đầu năm 2023 đến nay.
Đường dây tổ chức đánh bạc nói trên đã lôi kéo các con bạc trên phạm vi toàn quốc.
Nộp tiền vào hệ thống FBS tham gia đánh bạc gần 100 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 19 bị can về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vũ Văn Cường, chú thành phố Con Tum vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào tháng 7 năm 2022, Cường giới thiệu mình là chủ đầu tư của dự án nhà ở Vĩnh Phúc.
Gọi là dự án Maya.
Đang ở giai đoạn hoàn thiện hồ sơ dự án. Cường cũng là chủ các thửa đất thuộc dự án trên.
Cường đã đề nghị ông Tân góp vốn Maya với số tiền 400 triệu đồng.
Để hoàn tất các thủ tục xin xây dự án.
Cũng trong thời gian này, Cường đưa ra thông tin là mình có một thửa đất.
Và muốn bán lại cho ông Tân, yêu cầu nạn nhân đưa tiền để Cường làm các thủ tục đóng thuế.
cũng như sang tên chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Ông Tân đã nhiều lần chuyển tiền qua ngân hàng.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum.
Xác định Vũ Văn Cường đưa ra thông tin gian dối để chiếm đoạt của ông Nguyễn Văn Tân số tiền hơn 470 triệu đồng.
Chuyển sang những nội dung đáng chú ý khác.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 10 CD gửi tỉnh, thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Quảng Ngãi về việc.
Ứng phó với bão Sao La. Để.
Chủ động ứng phó với bão, giảm thiểu thiệt hại.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố, các bộ ngành.
Thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Tổ chức kiểm đếm, thông báo cho các chủ phương tiện.
Thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Ra soát các hoạt động trên biển nuôi trồng thủy hải sản.
Để có phương án sẵn sàng ứng phó với ảnh hưởng của bão.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu.